Thưa quý vị và các bạn, sau rất nhiều lần được Tòa Giám mục Đà Lạt ra các thông cáo, thư định hướng.
Nguyễn Thị Thương là kẻ cầm đầu nhóm trừ quỷ Bảo Lộc đã không chấp hành, tiếp tục chữa bệnh theo kiểu mê tín dị đoan, phản khoa học.
Hoạt động của Thương và nhóm trừ quỷ Bảo Lộc được sự tiếp sức của linh mục Nguyễn Chu Truyền.
Là người sau này bị Tòa Giám mục Đà Nẵng ra các quyết định cách chức điều chuyển.
Lạ lùng hơn là trong giai đoạn nhiều địa phương thực hiện giãn cách phòng ngừa dịch bệnh COVID-19.
Linh Mục Truyền và nhóm trừ quỷ Bảo Lộc đã nghĩ ra nhiều chiêu trò.
Chữa bệnh online, trực tuyến, chữa bệnh cho cả những người bệnh nhân đang mắc COVID-19.
Đây là hình ảnh một buổi chữa bệnh online mang màu sắc mê tín, phản khoa học.
Do ông Nguyễn Chu Tuyền, nguyên là linh mục, nghỉ hưu tại Đan viện Châu Sơn, huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng làm chủ lễ.
Diễn ra tại ngôi nhà số 35/5 Hồ Tùng Mậu, phường 1, thành phố Bảo Lộc.
Đây là nhà riêng của vợ chồng Trần Vũ Lê Thanh Quảng.
Và Nguyễn Thị Thương, kẻ tự nhận là được ơn hiệp thông với Chúa nên có khả năng chữa bệnh trừ quỷ.
Được sự đỡ đầu của linh mục Truyền, thường lập ra các nhóm bầu khấn, trừ quỷ bảo lộc.
Hoạt động ngay tại nhà riêng của Thương với tên gọi Nhà Chúa Cha.
Hoạt động nhóm trừ quỷ bảo lộc thu hút nhiều giáo dân tham gia.
Trong đó phần đông là những người mê muội, đường cùng của bệnh tật.
Đây là một cái về cái ơn riêng và cha truyền và bà xã là các anh các chị kia là có một cái ơn riêng để giúp người.
Chúng ta nghe đồn là trên Bảo Lộc có trừ quỷ đầy trên mạng video clip đấy.
Thậm chí bây giờ có một vài linh mục tu sĩ cũng đi theo nữa.
Anh chị em thấy xem coi đúng phúc âm không?
Nói là không chữa bệnh, nhưng kể từ khi còn ở nhà cũ.
Số 14 Lê Thị Pha, phường 1, thành phố Bảo Lộc.
Thương cùng nhóm trừ quỷ Bảo Lộc liên tục tổ chức chữa bệnh bằng phương pháp phản khoa học.
Tác động vào các bệnh nhân để trục quỷ ra khỏi người.
Trước đó, Thương tự nhận mình có khả năng viết ra lời của Chúa Cha.
Còn linh mục Truyền thì giới thiệu có khả năng chữa bệnh bằng nhân điện.
Đặt tay chữa bệnh cho bất kỳ ai.
Sau này, khi tổ chức chữa bệnh online.
Ông ta còn tự nhận.
Có thể chữa bệnh từ xa.
Nên biết những người tìm đến Thương và nhóm trừ quỷ Bảo Lộc.
Đều là các bệnh nhân có bệnh hiểm nghèo.
Thập tử nhất sinh.
Cứ bảo là người này khỏi, người kia khỏi.
Điều đó lấy gì làm bằng chứng?
Thì cứ bảo là bao nhiêu người khỏi, bao nhiêu người khỏi.
Đó đâu, tại sao họ không lên tiếng?
Còn lên tiếng theo kiểu của nhóm trừ quỷ.
Thì chúng ta lại không tin được.
Những tháng giữa năm 2000.
Khi cả nước đang chịu ảnh hưởng.
của đợt dịch covid mười chín
Lần thứ tư.
Nhóm trừ quỷ Bảo Lộc nghĩ ra trò.
Chữa bệnh bằng hình thức online trực tuyến.
Thậm chí chữa bệnh trực tuyến.
Cho cả những người đang mắc covid 19.
Họ đóng những chai nước được hút lên.
Từ giếng của gia đình rồi giao giảng.
Đó là nước thánh chữa lành Covid-19.
Họ công khai ngay cả khi.
Đoàn kiểm tra liên ngành của thành phố Bảo Lộc đến kiểm tra.
Là cái dịch này đó.
Thì chỉ có nước.
Chúa cho xuống để rửa.
Nó mới có thể tiêu diệt các con virus.
Trong không khí.
Chữa bệnh của vợ chồng Hương Quảng là sai với quy định.
Và nó phản khoa học.
Về cái việc mà anh chị.
Tập trung ở cái nơi đó.
Là ảnh hưởng đến cái vấn đề an ninh trật tự.
Ở địa phương.
Rồi rất nhiều người ra vào.
Nhất trong cái dịp dịch bệnh này nữa.
Cho nên là cái việc kiểm soát người rất khó.
Bên tòa giám mục cũng có biết.
Số các cha chuyên môn đó.
Cũng đã tiếp xúc gặp gỡ.
Cũng nhắc nhở.
Và đồng thời cũng chính Đức Giám mục.
Đã ra cái thông báo.
Của anh chị thì.
Ai có một chút suy nghĩ.
Thì cũng không chấp nhận.
Sau rất nhiều lần nhắc nhở.
Cả về mặt chính quyền và giáo hội.
Nhưng Thương và nhóm trừ quỷ Bảo Lộc.
Vẫn ngang nhiên hoạt động.
Ngày 10 tháng 9 năm 2021.
Chính quyền thành phố Bảo Lộc.
Đã tiến hành lập biên bản đối với ông Quảng.
Là chủ nhà về hành vi chữa bệnh tại nhà.
Khi chưa có giấy phép hoạt động.
Và ngày 17 tháng 9 năm 2021.
Ủy ban nhân dân thành phố Bảo Lộc.
Đã ra quyết định.
Xử phạt vi phạm hành.
Chính ông Quảng.
Với số tiền 45 triệu đồng.